Đại hội lần thứ 7 Hội Nhà báo Việt Nam tỉnh Bạc Liêu đã kết thúc tốt đẹp.
Hơn 160 đại biểu chính thức là hội viên của các tri hội nhà báo của tỉnh đã tham dự.
Hội Nhà báo Việt Nam tỉnh Bạc Liêu là địa phương sau cùng thuộc Hội Nhà báo cấp tỉnh.
thành phố ở khu vực đồng bằng sông kiều long tiến hành đại hội nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Một trong những mục tiêu hàng đầu được xác định trong nhiệm kỳ 2016-2020 của Hội Nhà báo tỉnh Bạc Liêu.
Là xây dựng hội vững mạnh từ cơ sở.
Đặc biệt, chi hội phải là hạt nhân nghiệp vụ, chỗ dựa tinh thần, nơi rèn luyện đạo đức.
Bản lĩnh nghề nghiệp cho hội viên nhà báo, là chỗ dựa tin cậy, nơi bảo vệ quyền lợi chính đáng.
Hợp pháp của hội viên, phấn đấu không có hội viên vi phạm đạo đức nghề nghiệp.
Hội viên đăng ký thi đua học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đại hội đã lựa chọn bầu 12 đồng chí vào Ban Chấp hành Hội Nhà báo tỉnh nhiệm kỳ.
Đồng chí Nguyễn Duy Hoàng, Tỉnh ủy viên, Tổng biên tập báo Bạc Liêu được bầu làm Chủ tịch Hội Nhà báo tỉnh nhiệm kỳ mới.